Công ty kinh doanh Phan Gia mua bán và cho thuê ô tô, xe máy, mô tô của Nguyễn Hữu Châu ở xã Thạch Thắng, cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ 1989 ở xã Thạch Điền do Dương Sĩ Tuấn làm chủ, cơ sở cầm đồ Minh Chiến đóng tại xã Thạch Tân do Nguyễn Văn Chiến làm chủ.
Qua điều tra, công an huyện Thạch Hà xác định từ năm 2017 đến nay.
Mỗi cơ sở trên đã tổ chức cho khách vay với tổng số tiền là từ 30 đến hơn 420 triệu đồng với lãi suất cao.
Khi các con nợ không có khả năng trả tiền, các đối tượng đến uy hiếp, xiết nợ các tài sản đã được thế chấp.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho trận chung kết lượt về giải vô địch bóng đá Đông Nam Á.
AFF Suzuki Cup 2018 giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia diễn ra vào lúc 19 h 30 phút tối nay.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ tham gia soát vé, đảm bảo an ninh trật tự.
Chống các hành vi cổ vũ quá khích, gây rối trật tự trước, trong và sau trận chung kết AFF Cup 2019.
Trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Công an thành phố Hà Nội sẽ trực tiếp tham gia việc kiểm soát vé vào sân Mỹ Đình.
Để đảm bảo không xảy ra các nguy cơ mất an ninh an toàn hoặc tình trạng người không có vé vẫn được vào sân.
Hướng dẫn khán giả đến khu vực vị trí chỗ ngồi, các vật dụng không được phép mang vào sân.
Lực lượng cảnh sát cơ động và công an các quận nội thành sẽ là chủ lực tại Mỹ Đình, sử dụng máy soi chiếu.
Các thiết bị nghiệp vụ để kiểm tra tư trang, ngăn chặn cổ động viên mang theo vũ khí, vật liệu nổ.
Pháo sáng, công cụ hỗ trợ, hung khí nguy hiểm vào khán đài.
Trên các khán đài được bố trí các tổ cảnh sát mặc cảnh phục kiểm soát an ninh.
Đồng thời sẽ có tổ cảnh sát hóa trang để ngăn chặn các hành vi cổ vũ quá khích, gây rối, đốt pháo sáng.
Phía ngoài sân vận động, lực lượng cảnh sát giao thông phân luồng hướng dẫn các phương tiện chống ùn tắc từ xa.
Vào lúc 20 giờ tối ngày hôm qua, tàu BP 131901 thuộc Ban Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã đưa 3 thuyền viên làm việc trên tàu cá BV 9496 TS.
Về đến Vũng Tàu để làm thủ tục bàn giao cho chủ tàu và gia đình.
Rạng sáng ngày 13 tháng 12, tàu cá BV 9496 TS đang đánh bắt hải sản trên vùng biển Vũng Tàu.
Thì bất ngờ bị sóng đánh chìm.
Vào thời điểm tàu gặp nạn, trên tàu có 16 thuyền viên.
Một tàu cá đang hoạt động gần đó đã kịp thời đến cứu được 13 ngư dân, ba người còn lại bị mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo cứu nạn, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã điều tàu ra hiện trường cứu nạn và đã tiếp cận được 13 người được cứu để chăm sóc y tế.
Ba thuyền viên có sức khỏe yếu nên lực lượng cứu nạn đã bàn giao cho tàu của bộ đội biên phòng.
Đưa về bờ chăm sóc y tế.
Các lực lượng vẫn đang tích cực tìm kiếm 3 thuyền viên còn mất tích.
Đám cháy rất lớn bất ngờ bùng phát vào khoảng 22 giờ tối qua.
Tại quán karaoke số 17 phố Nguyễn Khuyến, phường Văn Miếu, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
vào khoảng thời gian trên
Nhiều người dân ở khu vực này đã phát hiện đám cháy bùng phát tại quán karaoke và báo lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 6 xe cứu hỏa.
Cùng nhiều chiến sĩ khẩn trương dập lửa.
Hỏa hoạn bùng phát từ tầng tum của tòa nhà.
Nhiều khả năng thợ sửa chữa tầng tum gây chập điện dẫn đến hỏa hoạn.
Đến 23 h 15 phút cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Bước đầu lực lượng chức năng không ghi nhận thiệt hại về người trong vụ cháy.
Chưa rõ thiệt hại về tài sản.
Quán karaoke số 17 Nguyễn Khuyến nằm trong danh sách các cơ sở kinh doanh karaoke.
Không đảm bảo các điều kiện về phòng cháy chữa cháy đã bị đình chỉ hoạt động. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin.